Thưa quý vị, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Trong dịp nghỉ Giỗ Tổ Hùng Vương 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 cũng như cao điểm du lịch hè.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ gửi các bộ ngành địa phương.
Công điện yêu cầu Bộ Công an tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy, cương quyết xử lý trấn áp những đối tượng.
Có hành vi chống người thi hành công vụ, có phương án điều tiết phân luồng hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn.
Thông suốt, nhất là trên các tuyến đường, các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao.